Quốc hội vừa ban hành nghị quyết số 85 về kế hoạch phát triển kinh tế xã hội năm 2020.
Nghị quyết này của Quốc hội đề ra 12 chỉ tiêu chủ yếu về phát triển kinh tế xã hội.
Mục tiêu tổng quát của nghị quyết là tập trung ổn định kinh tế vĩ mô, kiểm soát lạm phát.
Nâng cao năng suất, chất lượng, hiệu quả, tính tự chủ và sức cạnh tranh của nền kinh tế.
Hoàn thiện thể chế, khơi thông nguồn lực, tạo môi trường đầu tư kinh doanh bình đẳng.
Thông thoáng thuận lợi, đẩy mạnh cơ cấu lại nền kinh tế gắn với đổi mới mô hình tăng trưởng.
Nghị quyết đề ra 12 chỉ tiêu chủ yếu, điển hình như tổng sản phẩm trong nước GDP tăng khoảng 6,8.
Tốc độ tăng giá tiêu dùng CPI bình quân dưới 4%, tổng kim ngạch xuất khẩu tăng khoảng 7%.
Tỷ lệ nhập siêu so với tổng kim ngạch xuất khẩu dưới 3%.